Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã giải trình các ý kiến của 15 đại biểu Quốc hội.
Về dự án đầu tư xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn hai nghìn.
Với tổng vốn đầu tư giai đoạn 2017-2020 của dự án khoảng 118.716 tỷ đồng.
Trong đó, số vốn đầu tư của nhà nước tham gia thực hiện dự án khoảng 55 tỷ đồng.
Tổng diện tích giải phóng mặt bằng tái định cư dự án theo quy hoạch khoảng 3.736 ha.
Trong đó diện tích đất trồng lúa khoảng 1.037 ha.
Dự án được Chính phủ đề nghị cho phép áp dụng một số cơ chế, chính sách đặc biệt do Quốc hội quyết định.
Giải trình về phạm vi quy hoạch đầu tư của dự án, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho biết.
Do kinh phí có hạn nên đã chọn lựa một số đoạn mà lưu lượng giao thông cao.
Nếu làm chậm.
Sẽ ách tắc nghiêm trọng.
Do đó chúng tôi chọn lựa một số đoạn mà lưu lượng hiện nay rất là cao.
Nếu mà chúng ta làm chậm thì sau năm 20 sẽ ách tắc nghiêm trọng.
Do đó những cái đoạn mà Chính phủ trình ra Quốc hội.
Thực sự là chúng tôi đã đếm lưu lượng và thực sự đến giai đoạn đó là quá tải.
Do đó rất mong các đại biểu Quốc hội là đồng tình.
Đặc biệt là chúng tôi cũng chia sẻ với nhiều đại biểu Quốc hội của nhiều tỉnh.
Đã đề xuất là kéo dài cái giai đoạn 1.
Đến cái địa phương mình.
Chúng tôi xin trân trọng ghi nhận cái đề xuất của các đồng chí và các đại biểu Quốc hội.
Và trong cái giai đoạn sắp tới cũng cam kết với các đại biểu Quốc hội là chúng tôi sẽ tham mưu chặt chẽ với Quốc hội và Chính phủ.
Nếu điều kiện kinh phí chúng ta cho phép.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành những cái đoạn mà các đại biểu Quốc hội đề xuất.
Bởi vì những cái đoạn này là những đoạn tiếp nối của cao tốc Bắc Nam giai đoạn 1.
Về nhu cầu sử dụng đất và phương án giải phóng mặt bằng theo số liệu sơ bộ.
Thì chiếm dụng đất khoảng 3.689 ha.
Số hộ bị ảnh hưởng khi triển khai công tác giải phóng mặt bằng khoảng 7.700 hộ.
Dự kiến số hộ phải tái định cư khoảng 1.900 hộ.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho rằng sẽ thực hiện giải phóng mặt bằng theo chính phủ phê duyệt.
Chúng tôi thực hiện cái giải phóng mặt bằng theo quy hoạch được duyệt.
Và quy hoạch này là quy hoạch có giá trị hiện nay.
Còn trong giai đoạn sắp tới.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục quan tâm đến cái lưu lượng.
Đặc biệt là hiện nay cái vấn đề cái xe ô tô mà giá rẻ và xe mới giá rẻ hiện nay đang bùng phát.
Chúng tôi nghĩ rằng sắp tới Bộ Giao thông Vận tải cũng sẽ tiếp tục nghiên cứu điều chỉnh lại cái quy hoạch.
Tuy nhiên bây giờ mà chúng ta chờ điều chỉnh quy hoạch để lên 8 với 10 làn xe giống như đại biểu Quốc hội thì nó rất là chậm.
Do đó là rất mong các đồng chí và đại biểu Quốc hội thông cảm.
Là chúng tôi sẽ thực hiện giải phóng mặt bằng theo quy hoạch hiện nay được chính phủ phê duyệt.
Về những dự án ngắn và dự án dài, Bộ trưởng cho biết ngắn hay dài phụ thuộc vào quốc lộ hiện nay với các đường giao cắt.
Ngắn dài nó phụ thuộc vào là những cái quốc lộ mà giao cắt giữa cái quốc lộ 1 hiện nay với cái đường cao tốc.
Nếu chúng ta kết thúc dự án mà vị trí đó không có cái đường giao thông kết nối vào quốc lộ 1.
Kết nối vào các trung tâm kinh tế chính trị, các cái trung tâm công nghiệp.
Thì làm tới đó rồi chúng ta đi đâu?
Do đó chúng tôi mới chia cắt.
Chia cắt là dựa vào các cái đường quốc lộ, các đường tỉnh lộ hiện nay.
Nó cắt ngang cái quốc lộ 1 và cắt ngang cái đường cao tốc mình.
Để tới thời điểm nó dừng thì người dân có thể là đi xuống.
Và chúng tôi cũng dự trù là 8 cái dự án BOT có thể lần một chúng ta đấu thầu.
Có thể là không thành công 8 dự án.
Chúng ta thành công 5 dự án và 5 dự án đó khi hoàn thành.
Thì vẫn có đường kết nối vào quốc lộ 1, kết nối vào các trung tâm kinh tế.
Do đó là nó dài ngắn khác nhau là do cái đầu mối giao thông để chúng ta kết nối vào cái quốc lộ 1.
Về nhà đầu tư thì có những nhà đầu tư nhỏ, có nhà đầu tư lớn.
Như vậy, phải tùy thuộc vào nhà đầu tư để tham gia dự án.
Về hiệu quả kinh tế xã hội, dự kiến sơ bộ.
Hiệu quả của dự án cho thấy các chỉ tiêu kinh tế của từng dự án thành phần bảo đảm tính khả thi.
Bên cạnh những lợi ích có thể định lượng.
Dự án còn mang lại nhiều lợi ích không thể định lượng.
Như giảm thiểu tai nạn giao thông, hạn chế khí thải, tiếng ồn.